Những ngày này, nhiều ngư dân ở xã Cát Khánh, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định đang phải vất vả thuê mướn người và phương tiện.
Để đưa các con tàu lớn bị lũ cuốn đứt neo, đánh giạt lên bờ, về lại biển và lai dắt đi sửa chữa.
Rõ ràng đây cũng là một trong những nơi chịu thiệt hại nặng nề nhất sau khi đã phải hứng chịu 4 trận lũ liên tiếp vừa qua.
Nhiều người hẳn vẫn còn nhớ trận lũ kinh hoàng đã xảy ra vào đêm ngày 15 tháng 12.
Cuốn trôi và nhấn chìm hơn 30 tàu cá của ngư dân xã Cát Khánh, thiệt hại tới hơn 10 tỷ đồng.
Nhiều ngư dân bị mất tàu, vỡ tàu do lũ cho biết.
Họ không mua bảo hiểm thân tàu, trong khi hầu hết phải thế chấp nhà cửa, đất đai, con tàu để vay vốn làm ăn.
Hiện ngư dân gặp rất nhiều khó khăn để có thể trở lại biển.
Bà con ngư dân mong nhà nước xem xét chỉ đạo các ngân hàng cho khoanh nợ cũ không tính lãi.
Đồng thời có chính sách giúp ngư dân được vay nguồn vốn khác để vươn khơi bám biển, giữ biển.
Theo Ủy ban nhân dân xã Cát Khánh, đợt lũ kinh hoàng đêm ngày 15 tháng 12 vừa qua.
Khiến cho 22 chiếc tàu lớn nhỏ của địa phương đang neo đậu trong đầm Đề Gi bị đứt tung neo trôi khỏi cửa biển.
Trong đó có 4 chiếc bị cuốn trôi, 4 chiếc khác bị sóng đánh vỡ hoàn toàn, 14 chiếc còn lại bị hư hỏng từ 20 tới 90%.